Công an huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình ngày hôm nay cho biết, đối tượng Nguyễn Văn Cảnh sinh năm 1990.
Trú tại xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước, nghi phạm tạt axit vào mặt nữ nhân viên trạm dừng nghỉ trên địa bàn huyện đã ra đầu thú.
Sau khi xảy ra vụ án, ban giám đốc công an tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo thành lập ban chuyên án.
Khi xác định được nhân thân đối tượng, ban chuyên án đã cử tổ công tác đi ra các tỉnh phía Nam để truy bắt đối tượng theo lệnh bắt khẩn cấp.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày hôm nay, Cảnh ra đầu thú tại quê đối tượng ở huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Trước đó vào khoảng 21 giờ, một nữ nhân viên phụ bếp tại trạm dừng nghỉ Như Ngọc 358 ở phố Bằng, xã Tây Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình đang làm việc tại khu bếp.
Thì một người đàn ông mặc quần dài, áo phông đen cầm theo bình xứ chứa chất lỏng di chuyển vào khu vực bếp, tạt thẳng vào vùng mặt của nạn nhân.
Sau đó, đối tượng đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường, nạn nhân được khẩn trương đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Do vết thương nặng nên sau đó được chuyển lên điều trị tại Bệnh viện Mắt Trung ương.
Thế nhưng tình trạng chạy nhanh vượt ẩu, lấn làn của các phương tiện vận tải trước và sau khung giờ cấm vẫn luôn là nỗi lo ám ảnh của người dân khi lưu thông trên tuyến đường này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sau khung giờ cấm, lưu lượng xe đầu kéo chở hàng ra vào cảng lưu thông tấp nập.
Theo phản ánh của người dân, nhiều lái xe còn phóng nhanh vượt đèn, cứ thế mà đua nhau chạy.
Nhiều người sống dọc tuyến đường này không khỏi bàng hoàng khi cả ngày lẫn đêm phải chứng kiến cảnh tượng này.
Xe container trong trong bé chết ngay tại chỗ ở dưới bên đó. Dù ghê lắm, khiếp lắm, ba làn xe, ba xe mà xăm xăm nhau, tua nhau mà chạy. Thấy nó có đâu dám qua đường đâu có. Có lần ấy là nguyên container năm sáu cái đi theo.
Chính vì thế, hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm của xe đầu kéo được lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Đà Nẵng triển khai thường xuyên.
Tuy nhiên, khi vắng bóng lực lượng chức năng thì đâu lại vào đấy. Các lái xe vẫn đua nhau lấn làn vượt ẩu.
tuy nhiên khi vòng bóng lực lượng chức năng thì đâu lại vào đấy các lái xe vẫn đua nhau lấn làn vượt ẩu
Trước những bất cập tồn tại suốt thời gian dài trên tuyến giao thông huyết mạch, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cần sớm mở rộng tuyến đường gom, bố trí giải phân cách, di rời hệ thống điện chiếu sáng, thực hiện phân làn cho các phương tiện lưu thông ở trục đường chính, trục đường gom, hạn chế tai nạn giao thông, đảm bảo việc trung chuyển hàng hóa.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Công an tỉnh Lai Châu phối hợp với Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định tặng thưởng Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng nhì và quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác nghỉ chờ hưởng chế độ hưu trí đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Bảy, Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu.
Dự lễ công bố các quyết định có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Giàng Páo Mỉ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Lai Châu.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Giàng Páo Mỉ, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Bảy, Giám đốc Công an tỉnh.
Đây là phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước, ghi nhận sự đóng góp của đồng chí Giám đốc Công an tỉnh đã có thành tích trong huấn luyện, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an Lai Châu, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, góp phần vào xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao quyết định nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Bảy, Giám đốc Công an tỉnh. Đồng thời công bố quyết định giao phụ trách đơn vị từ ngày 1 tháng 9 năm 2019 cho đồng chí Đại tá Vừ A Chía, Phó Giám đốc Công an tỉnh, đến khi có giám đốc mới.
Phát biểu giao nhiệm vụ tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đồng chí Giàng Páo Mỉ đã chúc mừng và ghi nhận những nỗ lực trong suốt quá trình công tác 41 năm của đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Bảy, Giám đốc Công an tỉnh. Chúc mừng đồng chí Đại tá Vừ A Chía, Phó Giám đốc Công an tỉnh được giao phụ trách đơn vị. Đồng thời, chỉ đạo ban giám

Sau những phản ánh chính đáng của người dân, Công an huyện Bạch Thông đã điều chỉnh rút ngắn thời gian cấp đổi chứng minh nhân dân không quá 10 ngày làm việc kể từ ngày nhận hồ sơ.
Rút ngắn thời gian cũng đồng nghĩa với việc cán bộ chiến sĩ sẽ phải tăng thêm giờ làm, kể cả làm việc ngoài giờ hành chính với trách nhiệm và tinh thần khẩn trương hơn.